Chiều ngày 27 tháng 3, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tiếp nhận ủng hộ từ Bộ Nội vụ.
Đối với công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn cho biết, cùng với nỗ lực của Đảng, Nhà nước.
Tinh thần tương thân, tương ái, đoàn kết của nhân dân đang được khơi dậy mạnh mẽ.
Với mục tiêu quyết tâm chiến thắng đại dịch.
Tiếp nhận số tiền ủng hộ 300 triệu đồng từ Bộ trưởng Bộ Nội vụ Lê Vĩnh Tân.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn cho biết, sau 10 ngày kể từ khi đoàn chủ tịch.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam kêu gọi toàn dân tham gia ủng hộ.
Phòng chống dịch COVID-19 thì đã có rất nhiều cá nhân, tập thể, cơ quan đơn vị.
Đã thông qua mặt trận để chung tay ủng hộ công tác phòng chống dịch.
Tính đến nay, số tiền ủng hộ đã lên đến hàng trăm tỷ đồng.
Cùng ngày, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cũng đã tiếp nhận gần 2 tỷ đồng.
Từ một số cơ quan đơn vị, các công ty và tập thể cá nhân khác ủng hộ công tác phòng chống dịch.